Khu đô thị sinh thái Bình Quới Thanh Đa thuộc địa bàn phường 28 quận Bình Thạnh.
Được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm phê duyệt để làm khu văn hóa, thể thao, du lịch.
Nghỉ dưỡng giải trí từ năm 1992, nhưng gần 30 năm đã trôi qua.
Siêu dự án này vẫn nằm im trên giấy. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm trong khu quy hoạch nên nhà cửa ở đây không được sửa sang, sập xệ.
Xung quanh lại được bao bọc bởi sông Sài Gòn nên hễ cứ mưa xuống.
Khu vực này lại chìm ngập trong biển nước. Nhiều căn nhà xây dựng tạm bợ.
Chắp vá bằng những tấm tôn cũ khiến cuộc sống của người dân nơi đây vô cùng khó khăn.
Không chỉ nhà cửa, đường xá tại đây cũng chằng chịt ổ gà, ổ voi.
Các con đường đổ bê tông chỉ rộng khoảng 2 mét nên đi lại khó khăn.
Đáng lo ngại hơn là tình trạng ngập nước tại khu vực này mỗi khi mùa mưa đến.
Mặc dù sống khổ sở như vậy, nhưng người dân ở đây vẫn phải bám trụ mưu sinh để chờ dự án.
Yêu cầu nhà nước có cái chủ trương.
Giải tỏa thì làm gấp, nếu không thì bỏ cái giải tỏa đi để cho dân ta ổn định sống.
Theo quy hoạch, dự án khu đô thị sinh thái Bình Quới Thanh Đa có diện tích rộng 426 hecta.
Sẽ là khu đô thị với đầy đủ chức năng dành cho các hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch.
Nghỉ dưỡng tầm cỡ quốc tế.
Để kết nối đến bán đảo này sẽ xây dựng một số cây cầu bắc qua sông Sài Gòn.
Để nối với các quận lân cận.
Tổng mức đầu tư ban đầu cho hai hạng mục của dự án ước tính 29.900 tỷ đồng, khoảng 1,35 tỷ đô la.
Đến nay, sau gần 30 năm, dự án vẫn chưa được triển khai.
Trong khi đó, người dân vẫn tiếp tục đợi chờ trong cảnh tạm bợ.